Thưa quý vị, có một đội thi công cầu rất đặc biệt. Ở đó người trẻ nhất đã ở ngưỡng 50 tuổi, số còn lại đã trên dưới 70-80 tuổi.
Nhưng 10 năm qua, đội thi công cầu đường Thiện Nguyện ở huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vẫn bền bỉ hoạt động, không một ngày ngơi nghỉ.
Từ những đôi bàn tay già nua, sạm đen nắng gió, đã có hơn 200 cây cầu và nhiều km đường bê tông ra đời, giúp người dân vùng sông ngòi chằng chịt bớt đi rất nhiều khó khăn trong đi lại.
Người dân xứ Nem mến yêu và gọi họ là biệt đội xây cầu U80.
Ở địa quê hương của mình thì là sông ngòi chằng chịt, cầu thì là bị xiêu vẹo đó. Nên mình thấy người đi khách vãng lai qua lại.
Thì thấy khó khăn, nhất là các em học sinh khi đến trường, đến lớp, đôi khi nó bị té ngã. Vì lẽ đó cho nên mình mới xuất phát từ tâm nguyện.
Mới vận động mọi người để cùng tham gia công tác để xây dựng cầu đường để giảm bớt phần nào khó khăn trong cái việc đi lại.
Nói rồi tích cực làm bằng cả cái tâm của mình.
Từ đó ông Út Lộc nhận được sự tham gia hỗ trợ của rất nhiều người. Hiện nay đã có 125 người là lực lượng nòng cốt với tuổi đời từ 50 tuổi đến trên 80 tuổi.
Đi làm thì trong mình nó vẫn phấn khởi và vui tươi, cũng như là đâu có cầu có đường thì cô chú có thể là đi tới chỗ đó và làm những cái việc mà cho xã hội mà chú phải là thiện nguyện luôn, lấy tấm thân mình đi làm cho suốt cái cuộc đời của chú luôn.
Điều đặc biệt hơn, ngoài lợi ích về mặt kinh tế, xã hội cho địa phương, những công trình này còn lan tỏa tinh thần thiện nguyện, hành động vì cộng đồng, đầy tình tương thân, tương ái.
Dạ, hồi đó thì cái cầu ván con đi con rất là sợ và rất là dễ té. Bây giờ con có cây cầu này con rất là vui và đẹp.
Hiến đất, thà hiến đất mà để cho bà con cô bác người ta được lưu thông đi.
Rồi dễ dàng, không có cọ quẹt, rất rộng, làm phải cho bự rộng là không có xe cộ cọ quẹt nhau. Vậy là tôi rất mừng.
Theo quy chuẩn, mỗi công trình cầu phải tốn kinh phí từ 300 đến trên 500 triệu đồng.
Trong đó trừ 30% vốn đối ứng của quyện, tất cả vốn còn lại đều được địa phương thực hiện theo phương thức xã hội hóa.
Và cũng nhờ sự góp công góp sức của biệt đội xây cầu U80 này mà mỗi công trình cầu đường ở huyện Lai Vung được giảm hơn 20% kinh phí.
Mà mình anh em trong đội đều được khỏe mạnh để mà làm việc nó lâu dài.
Là mong sao mà có những cái nguồn kinh phí để mua sắm thiết bị để làm càng ngày nó càng tốt hơn.
Nghĩ điều hay, làm việc tốt, để từ đó sống khỏe, sống có ích.
Tuổi đời tuy cao nhưng nhiệt huyết cống hiến không hề giảm.
Biệt đội xây cầu thiện nguyện U80 đã nêu cao tấm gương.
Sống và làm việc vì cộng đồng, góp phần gìn giữ và làm giàu thêm chất hào hiệp phóng khoáng của người dân miền Tây dân dã và trượng nghĩa.